Thưa quý vị, Kho bạc Nhà nước Nam Định đã thực hiện việc đình chỉ công tác ngay đối với các trường hợp lãnh đạo và công chức đi lễ chùa trong giờ hành chính.
Và đây là thông tin được Bộ Tài chính cho biết.
Trước đó thì vào khoảng 10 giờ sáng đã có 7 người là lãnh đạo và công chức kho bạc nhà nước thành phố Nam Định đi lễ tại đền Trần, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Về việc này thì Bộ trưởng Tài chính đã chỉ đạo việc công chức đi lễ trong giờ hành chính là vi phạm nghiêm trọng ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Do đó, Bộ trưởng yêu cầu khẩn trương kiểm tra làm rõ và xử lý nghiêm các đơn vị cá nhân đã có vi phạm nêu trên theo đúng quy định.